Vâng thưa quý vị, cảnh báo mưa rông tại vùng núi Bắc Bộ thì vẫn tiếp tục trong ngày hôm nay.
Kèm theo nguy cơ là lốc sét và sạt lở đất.
Người dân sống tại các khu vực vùng trũng thấp ven sông đặc biệt lưu ý thông tin về dự báo.
Để chuẩn bị kế hoạch đi lại và sản xuất thật an toàn trong điều kiện thời tiết bất lợi.
Mưa lớn tại khu vực Bắc Bộ sẽ làm nền nhiệt giảm rõ rệt, nắng nóng tạm thời chấm dứt.
Nhiệt độ từ 23 đến 32 độ.
Trong khi đó, Trung Bộ nắng nóng gay gắt với nền nhiệt cao nhất ngày.
Có nơi lên đến 36, 37 độ.
Còn vào ngày hôm nay thì Nam Bộ sẽ xuất hiện về chiều về mưa và lưu ý trong cơn dông thì sẽ có gió mạnh.
Và nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ là từ 33 đến 34 độ C.